Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói, hai đối tượng này rất danh mãnh và nhiều thủ đoạn đối phó với cơ quan chức năng.
Các đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Quân chú tại xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên.
Và Nguyễn Cao Nguyên trú tại phường Vĩnh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an thu giữ hơn 171 gam ma túy gồm heroin, kentamin, thuốc lắc, ma túy đá.
Đây là hai đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Riêng Nguyễn Cao Nguyên đã có 3 tiền án về mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Để tránh sự theo dõi và phát hiện của lực lượng công an, Nguyên đã đào tạo các chân rết.
Nhằm mục đích theo dõi ngược hoạt động của cơ quan điều tra.
Nếu có động tĩnh gì thì Nguyên và đồng bọn lập tức dừng mọi hoạt động phạm tội, án binh bất động.
Nơi ở của Nguyên cũng nằm trong con hẻm sâu và chỉ có một con đường độc đạo duy nhất để ra vào.
Tuy nhiên mọi thủ đoạn đều không qua mắt được lực lượng công an.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra làm rõ.
Vụ án mua bán trái phép chất ma túy xảy ra vào ngày 21 tháng 4.
Tại một phòng trọ thuộc thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Thu giữ hơn 14 gam ma túy.
Vào chiều ngày 21 tháng 4, tổ công tác công an huyện Cao Lộc đang làm nhiệm vụ.
Tại địa điểm trên phát hiện nhiều thanh niên ra vào có biểu hiện hoạt động phạm tội về ma túy.
Qua kiểm tra phòng trọ, phát hiện hai đối tượng.
Gồm Hoàng Trung Nghĩa trú tại thành phố Lạng Sơn.
Và Bùi Ngọc Thái, chú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 22 viên nén màu hồng và 2,39 gam ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nghĩa, tổ công tác phát hiện thu giữ 140 viên nén.
Trọng lượng hơn 12 gram đều là ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh đã làm rõ toàn bộ số ma túy trên là của Hoàng Trung Nghĩa.
Mua từ Trung Quốc với giá 7 triệu đồng mang về để bán kiếm lời. Thái là đối.
Tượng thường xuyên đi giao ma túy cho người nghiện theo yêu cầu của Nghĩa.
Và được trả công bằng việc sử dụng ma túy không mất tiền.
Với tội danh làm tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Đinh Văn Hải, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị tuyên bản án 5 năm tù giam và 3 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Từ năm 2011, Hải thường xuyên lên mạng xã hội Facebook và xếp chat.
Để live stream, viết và đăng tải các bài viết có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Khởi tố bắt tạm giam Đinh Văn Hải.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng thu thập được 13 đoạn video clip.
Cùng nhiều bài viết đăng trên Facebook cá nhân của Hải.
Có nội dung xuyên tạc sai sự thật nhằm xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế.
Xã hội, chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta. Tại tòa, Hải thành khẩn khai báo, xét thấy Hải là người tàn tật, cha Hải là người có công với đất nước, bị địch bắt tù đầy.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 5 năm tù giam.
Và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm quản chế tại địa phương.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau.
Đã phối hợp với công an huyện Trần Văn Thời tiến hành kiểm tra, phát hiện.
Một đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Tại khu vực khóm 9 thị trấn Trần Văn Thời.
Đối tượng bị bắt là Trần Hữu Lý, trú tại xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện bên trong túi xách có hai hộp.
Chứa 500 viên nén màu xanh và ba bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Là ma túy tổng hợp được đặt mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện.
Đến sáng nay, khi đang trên đường nhận số ma túy tìm nơi cất giấu.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên án hai bị cáo là Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Tổng cộng 29 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào tháng 12 năm 2019, một người dân đã thuê Trần Văn Cười.
Chuyển mục đích sử dụng một thửa đất ở thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư với giá 250 triệu đồng.
Nhận tiền cọc xong, Cường yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất sang tên Nguyễn Thanh Hùng để được miễn giảm thuế.
Sau đó lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền rồi tiêu xài hết.
Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên và bán thửa đất cho người khác.
Trong năm 2020, Cười cũng dùng thủ đoạn nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất.
Nhưng không thực hiện và đưa ra thông tin gian dối sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng.
Để nhận tiền cọc bán đất rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười chiếm đoạt 800 triệu đồng, hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười phải trả lại hơn 500 triệu đồng cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Liên quan đến thửa đất mà Cười và Hùng đem đi cầm cố là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân.
Cùng chú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hiếu đã mở hiệu cầm đồ cùng với đồng phạm thực hiện gần 1.000 giao dịch cho vay lãi nặng với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Theo điều tra, năm 2017, Hiếu mở hiệu cầm đồ Anh Hiếu ở khu vực chợ Xanh, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Và tiến hành hoạt động cho vay lãi. Để quản lý hoạt động kinh doanh, Hiếu mua phần mềm quản lý rồi thuê Tuân tham gia.
Trong phần mềm của tôi hỗ trợ cái việc khách đến ngày đóng lãi.
Trên phần mềm nó sẽ báo và mình kiểm soát được cái số tiền mình cho vay.
Lãi của em cho vay thì có người thì em cho vay 1.000, có người cho em cho vay 1.500, cũng có người 3.000, cũng có người đến cho vay đến.
5.000. Người em cho vay thì toàn bộ là người anh em bạn bè sinh sống ở gần em, em không cho vay ở ngoài.
quá trình điều tra cơ quan công an xác định từ năm hai nghìn mười bảy đến ngày ba mươi tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
cơ quan công an xác định từ năm hai nghìn mười bảy đến ngày ba mươi tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai

Hiếu và Tuân đã thực hiện gần 1.000 lượt cho vay tiền với nhiều mức lãi suất.
Tổng số tiền cho vay là hơn 15 tỷ đồng, qua đó đã thu hơn 6 tỷ đồng tiền lãi.
Trong đó có 943 lượt cho vay với lãi suất từ 3.000 đồng trên 1 triệu một ngày đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất cho vay từ 109,5% đến 182,5% trên một năm.
Thậm chí là để một xe ké hoạt động chót lọt thì cần phải có sự trợ giúp của rất nhiều nhóm đối tượng khác.
Công tác đấu tranh xử lý dù quyết liệt thế nhưng vẫn gặp không ít khó khăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Thừa Thiên Huế.
Một tổ liên ngành vừa lập chốt cố định kiểm tra công khai các phương tiện hợp đồng kinh doanh vận tải du lịch trên tuyến Đà Nẵng Huế.
Thì đã có hàng chục đối tượng theo dõi từ xa như thế này.
Phát hiện bị theo dõi, tổ công tác tiếp tục di chuyển đến vị trí khác.
Ngay lập tức, các đối tượng tiếp tục bám đuôi, liên tục gọi điện báo tin về chủ xe.
Vì thế chủ xe có thể né chốt một cách dễ dàng.
Đối với các đối tượng mà đi theo thì cũng rất là khó.
Đoàn đi ở đâu thì có người đi theo ở đó thì là nhằm thông báo cho các phương tiện khác.
Không cho xe chạy hoặc là để khi đoàn liên ngành nghỉ thì bắt đầu mới đón khách tiếp theo.
Trong 15 ngày ra quân, tổ liên ngành mới xử lý được 4 trường hợp.
Một con số khiêm tốn nhưng cũng là điều dễ hiểu.
Đơn cử như chiếc xe 7 chỗ này, chở khách trái quy định trá hình từ Huế và Đà Nẵng.
Khi bị kiểm tra, tài xế và hành khách trên xe đều thống nhất lý do chở gia đình đi du lịch.
Cho đến khi phóng viên cùng lực lượng chức năng đưa ra bằng chứng thì tài xế mới thừa nhận.
Với các lỗi vi phạm, tài xế và chủ phương tiện đối mặt với mức phạt lên đến 20 triệu đồng.
Khó khăn lớn nhất hiện nay đó là chúng tôi không.
Hành khách đi trên xe là không ủng hộ và không hợp tác với tổ liên ngành, lực lượng chức năng.
Họ thường là xuống nhận là bảo là người quen, người nhà tài xế và những người đi trên xe cùng nhận là cùng đi với nhau.
Đã có sự thông đồng trước với nhau.
Cho nên là vấn đề này là vấn đề vướng mắc khó khăn nhất trong cái quá trình xử lý để mà dứt điểm.
Đối với các đối tượng lái xe trá hình chở hành khách các tuyến Huế Đà Nẵng.
Hoạt động xe trá hình diễn ra ngày càng rầm rộ và dùng mọi thủ đoạn để qua mắt tổ liên ngành.
Không chỉ gây mất an toàn giao thông, gây thất thu thuế mà còn tạo sự cạnh tranh không lành mạnh trong hoạt động vận tải.
Em thấy là cũng rất là cần thiết để là mấy xe mà chạy du lịch dịch vụ như tụi em thì nó được công bằng hơn.
Chứ còn ví dụ như đi xe ké ghép thì khách tùy có nhu cầu, nhưng mà như vậy thì nó sẽ không an toàn hơn cho cái hành khách.
Với lại cái dịch vụ thì nó không được tốt hơn.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 170 đầu xe hoạt động chở khách trá hình tuyến Huế Đà Nẵng.
Thời gian qua, chính quyền tỉnh đã nhiều lần họp bàn phương án xử lý dứt điểm nhưng cũng không mấy hiệu quả.
Tới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục yêu cầu các đơn vị liên quan làm rõ nguyên nhân.
Đưa ra biện pháp chế tài xử lý quyết liệt hơn, từng bước đẩy lùi vấn.